Cục Hải quan tỉnh Quảng Ninh vừa cho biết vừa phát hiện một lượng lớn ngà voi và vảy tê tê giấu trong mặt hàng đầu cá vược đông lạnh xuất khẩu.
Trước đó, ngày 22 tháng 11, Chi cục Hải quan cửa khẩu Hoành Mô thực hiện thủ tục giám sát thực xuất cho lô hàng của công ty cổ phần thương mại Phúc Thuận.
Mở tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Chi Ma, theo khai báo hàng hóa là đầu cá vược đông lạnh, tổng trọng lượng là 28.880 kg.
Kiểm tra thực tế cùng với sự phối hợp với lực lượng biên phòng, lực lượng chức năng phát hiện 105 thùng cá đầu cá vược đông lạnh có lẫn 860 kg sừng ngà voi.
Và 432 thùng hàng đầu cá vược đông lạnh có lẫn khoảng 2.116 kg là vảy tê tê.
Hiện Chi cục Hải quan cửa khẩu Hoành Mô đã ra quyết định tạm giữ toàn bộ hàng hóa vi phạm trên để tiếp tục xử lý.